Từ ngày 23 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hòa Bình đã có đợt tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tại các huyện Mai Châu, Lạc Sơn, Yên Thủy, Đà Bắc, Lạc Thủy và huyện Tân Lạc.
Các kiến nghị đề xuất của cử tri các địa phương tập trung vào những vấn đề như kinh phí hỗ trợ hoạt động cho các đoàn thể ở cơ sở.
Chế độ chính sách đối với người dân di chuyển vùng hồ sông Đà, hiện tượng vi phạm hành lang an toàn lưới điện.
Xử lý thu hồi các dự án sử dụng đất lãng phí giao lại cho người dân sản xuất, quan tâm công tác giáo dục vùng khó khăn.
Giải quyết việc làm cho con em địa phương tốt nghiệp đại học, có chính sách hỗ trợ cho người dân vay vốn trong phát triển kinh tế.
Một số vấn đề cử tri kiến nghị đã được lãnh đạo các sở ngành, cấp ủy chính quyền địa phương và tỉnh trao đổi làm rõ.
Còn những vấn đề không thuộc thẩm quyền, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hòa Bình đã tiếp thu các ý kiến kiến nghị của cử tri.
Để tổng hợp báo cáo trình lên cấp có thẩm quyền xem xét giải quyết.